Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 5 tháng 12, Nghị định 126 của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của luật quản lý thuế có hiệu lực.
Theo Nghị định 126 thì các ngân hàng thương mại phải chuyển dữ liệu thông tin tài khoản cá nhân cho cơ quan thuế.
Cả hai đơn vị này đều khẳng định sẽ phối hợp để bảo đảm an toàn thông tin cho tài khoản của khách hàng.
Cơ quan thuế sẽ yêu cầu ngân hàng cung cấp tài khoản đối với vụ việc, đối tượng cụ thể theo trình tự.
Không yêu cầu ngân hàng cung cấp toàn bộ tài khoản cũng như số dư thanh toán của tất cả các khách hàng.
Việc này không phải là mới, nhưng khi được luật hóa sẽ nâng cao tinh thần trách nhiệm của các bên liên quan.
Và đang chỉ đạo các ngân hàng thương mại để phối hợp với ngành thuế để cung cấp những cái số tài khoản. Và cái này cũng là mục tiêu để cho phục vụ cho việc minh bạch cũng như đảm bảo cái chấp hành cái chính sách thuế của nhà nước thôi. Và những cái câu chuyện bảo mật cũng như là những cái thông tin liên quan thì cũng sẽ được thực hiện theo đúng quy định pháp lý hiện hành. Việc này cũng chỉ để thực hiện đối với những cái trường hợp mà các đối tượng nộp thuế thuộc diện mà thanh tra, kiểm tra và cưỡng chế nợ thuế theo quy định.
Cái thứ hai nữa là việc quản lý việc sự bảo mật an toàn thông tin của các đối tượng liên quan.
Thì cơ quan quản lý thuế cùng với lại các ngân hàng thương mại cũng sẽ thực hiện cái việc bảo mật an toàn thông tin theo quy định của pháp luật.
Nghị định 126 có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 và sẽ áp dụng cho năm ngân sách 2023.
Nghị định bảo đảm sự công bằng của các đối tượng nộp thuế, đặc biệt là giữa các doanh nghiệp, bảo đảm thu đúng, thu đủ và không bị lợi dụng chính sách thuế.